Tối ngày 20 tháng 12 tại quảng trường Võ Nguyên Giáp, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Bộ Quốc phòng phối hợp với Bộ Công Thương và Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức khai mạc triển lãm.
Thành tựu xây dựng nền quốc phòng toàn dân, xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân và hội trợ Việt Bắc năm hai nghìn hai mươi.
Dự lễ khai mạc có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định 75 năm qua dưới ngọn cờ quang vinh của Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Quân đội Nhân dân Việt Nam đã xây đắp nên truyền thống, phẩm chất tốt đẹp bộ đội Cụ Hồ.
Luôn chung với Đảng, hiếu với dân, sẵn sàng chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì chủ nghĩa xã hội.
Triển lãm Hội chợ Việt Bắc 2019 có quy mô trưng bày hơn 10.000 m.
thu hút 160 đơn vị doanh nghiệp trong và ngoài quân đội tham gia với gần 300 gian hàng.
Triển lãm hội chợ Việt Bắc 2019 là dịp để các doanh nghiệp trong nước.
Đặc biệt là các doanh nghiệp quân đội và doanh nghiệp vùng Việt Bắc giao lưu.
Giới thiệu, quảng bá sản phẩm, dịch vụ tới các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Hỗ trợ hoạt động xúc tiến thương mại. Triển lãm diễn ra từ ngày 20 tháng 12 đến hết ngày 25 tháng 12.